Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 3 ngày làm việc, chiều nay hội nghị lần thứ 17 Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã bế mạc.
Các đại biểu đã thông qua nghị quyết hội nghị. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phát biểu bế mạc hội nghị.
Phát biểu bế mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Với nỗ lực của toàn Đảng bộ và nhân dân thành phố, trong 2 năm rưỡi thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10, thành phố đã giữ được vị trí đầu tàu kinh tế, trung tâm văn hóa, khoa học kỹ thuật của cả nước.
Tuy nhiên, từ khi thực hiện 7 chương trình đột phá đến nay, nhìn lại vẫn còn nhiều hạn chế cần xem xét như vấn đề thiếu vốn cho dự án, giải phóng mặt bằng chậm, trật tự quản lý nhà nước và cả sự tham gia của người dân trong các dự án liên quan còn hạn chế.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân gợi mở một số giải pháp như thay đổi phương thức triển khai các chương trình đột phá, chẳng hạn như mỗi chương trình phải có chủ tịch hoặc một phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố phụ trách, thường vụ thành ủy cũng phân công người tham gia. Xin lướt qua 7 cái chương trình mục tiêu để thấy rằng là Ngoài ra, cần phải ứng dụng công nghệ mới trong từng chương trình đột phá. tiếp tục tập trung hoàn thiện thể chế vận hành của thành phố. Mà theo cái phương châm là gì? Phải coi cái nguồn nhân lực của chúng ta là cái nguồn lực quan trọng nhất. Coi cái sáng.